Trong những ngày hào hùng lịch sử của đất nước, tròn 73 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hàng ngàn người dân trên mọi miền Tổ quốc đã hành hương về khu di tích Kim Liên, xã Kim Liên.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An để tưởng nhớ tri ân công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong ngày Tết độc lập.
Tại huyện Nam Đàn, dòng người từ khắp mọi miền Tổ quốc đã đổ dồn về khu di tích Kim Liên.
Trên tay mỗi người dân là những bó hoa thơm trái ngọt từ mọi vùng miền để dâng lên bàn thờ Bác.
Dù bác đã đi xa, nhưng mỗi người dân đất Việt luôn thương nhớ bác.
Ai cũng rưng rưng nước mắt, xúc động khi được tự tay thắp nén hương thơm lên bàn thờ Bác.
Năm nào thì tôi cũng dịp 2 tháng 9 hay là Tết thì tôi cũng về với Kim Liên.
Quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh để dâng hương cho người.
Năm nào cũng vậy, về đây thì rất là bồi hồi.
Cảm thấy là mình cần cố gắng nhiều hơn để cho sự phát triển đất nước.
Sau khi dâng hương lên bàn thờ Bác, từng dòng người lại tham quan cụm di tích gắn bó với thời niên thiếu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được tận mắt tham quan những mái nhà tranh đơn sơ giản dị, được nghe các hướng dẫn viên thuyết minh về thân thế và sự nghiệp của Bác.
Ai cũng rưng rưng xúc động bằng tình cảm của mình.
Mỗi người về quê Bác, ai cũng đều muốn nâng niu những kỷ vật về Bác.
Người thì chọn mua cuốn sách, người chọn bức chân dung, người mua tượng Bác làm kỷ niệm.
Đối với du khách, mỗi kỷ vật từ quê hương Bác cho họ cảm giác như được ở gần.

Đến đây thì tôi rất vui.
Quê Bác rất là đẹp và để tưởng nhớ người thì tôi cũng muốn mua một tấm hình để về làm là luôn luôn.
Theo ban quản lý khu di tích Kim Liên.
Năm nào cũng vậy, cứ dịp lễ mùng 2 tháng 9, người dân trên mọi miền Tổ quốc lại cùng hướng về người.
Theo ước tính trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9.
Khu di tích Kim Liên sẽ đón trên 300 đoàn với hơn 12.000 lượt khách đến tham quan.
Trong đó ngày 2 tháng 9 là đông nhất với khoảng trên 5.000 lượt khách trên một ngày.
Để chuẩn bị đón khách về dâng hoa dâng hương về ngày mùng 2 tháng 9.
Và dịp giỗ của Bác Hồ thì ban quản lý chúng tôi đã có cái kế hoạch rất cụ thể.
Và đã có triển khai đến các cái phòng ban chuyên môn đảm bảo đón tiếp khách theo phân luồng ở các di tích và các di tích phụ cận của Bác.
Dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là dịp để mỗi người dân tưởng nhớ.
Tri ân công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về quê Bác cũng là cách để mỗi người dân ôn lại lịch sử.
Tiếp thêm động lực, tinh thần và trách nhiệm để tiếp tục học tập.
và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Quyết tâm xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.